Liên quan đến vụ ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Cảng.
Đại diện đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đánh nữ nhân viên sân góp ở Đà Nẵng.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết không khởi tố vụ án do vụ việc không cấu thành tội phạm.
Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ họp và có thể thực hiện quy trình cho ông Nguyễn Viết Dũng.
Thôi làm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh nếu ông có nguyện vọng.
Trước đó, ông Nguyễn Viết Dũng cũng đã có đơn xin thôi thành viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2022, Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận.
Và vào cuộc xác minh vụ việc, nữ nhân viên sân góp BRG Đà Nẵng, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Bị ông Dũng dùng gậy gốp đánh phải nhập viện do có mâu thuẫn trên sân.